Nhân kỷ niệm Ngày Người Cao tuổi Việt Nam, tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo đẩy mạnh xã hội hóa công tác chăm sóc người cao tuổi tại Việt Nam.
Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắt, đồng thời phát huy những nguồn lực xã hội cho công tác này trong giai đoạn hiện nay.
Dự hội thảo, các đại biểu nhấn mạnh trong tổng số trên 10 triệu người cao tuổi hiện nay.
Vẫn còn có một bộ phận không nhỏ có cuộc sống khó khăn do không có tích lũy cho tuổi già.
Một bộ phận người cao tuổi vẫn phải tự mưu sinh kiếm sống, một số chưa được tư vấn chăm sóc sức khỏe.
Một số ít chưa được người thân quan tâm, trong khi một số người cao tuổi cô đơn, không nơi nương tựa.
Tại Việt Nam hiện nay cũng đã có những mô hình chăm sóc người cao tuổi thông qua công tác xã hội hóa song chưa nhiều.
Vẫn còn những rào cản cho việc ra đời và hoạt động của các trung tâm chăm sóc người cao tuổi do cá nhân, tổ chức thành lập.
Cũng đã có rất nhiều những cái trung tâm đã ra đời, thế nhưng nó lại là thực tế tôi phải nói rằng.
Nếu mà nói là chữ chăm sóc thì vẫn chưa đủ, mà đến bây giờ thì vẫn chỉ là gọi là trông giữ các cụ thì đúng hơn.
Tại vì chúng ta vẫn chưa có những cái quy định hay là những cái nghị định rõ ràng về cái kiểm tra rõ ràng.
Và định hướng rõ ràng về cái nghề chăm sóc người cao tuổi này cho các trung tâm của tư nhân.
Tại Việt Nam, đa số người cao tuổi thường sống với gia đình và người thân.
Nên việc đầu tư cho các trung tâm, cơ sở chăm sóc người cao tuổi vẫn còn hạn chế.
Bên cạnh đó, đối với những trung tâm, cơ sở tư nhân, người cao tuổi phải có điều kiện kinh tế vào được những trung tâm này.
Vì vậy, các trung tâm, cơ sở ngoài công lập sẽ rất cần có sự hỗ trợ từ phía các cơ quan chức năng.
Để phát triển dịch vụ và có giá thành thấp hơn.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước luôn đánh giá cao và dành sự trân trọng đối với đóng góp của người cao tuổi.
Đồng thời có nhiều chủ trương, chính sách, hoạt động tích cực nhằm góp phần cải thiện đời sống người cao tuổi.
Tạo điều kiện để người cao tuổi sống vui, khỏe, sống có ích.
Đó để đề xuất với các cái cơ chế cụ thể về cơ chế về đất, cơ chế về chính sách thuế và các cái chính sách khác.
Làm thế nào để nhiều người có mạnh dạn đầu tư vào các trung tâm chăm sóc này.
Và đồng thời là giúp cho các trung tâm có cái giảm giá thành.
theo quy hoạch mạng lưới các cơ sở trợ giúp xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì mục tiêu từ năm 2016 đến năm 2025 sẽ hình thành, phát triển trên 460 cơ sở trợ giúp xã hội.
Trong đó có 189 cơ sở công lập và tối thiểu 272 cơ sở ngoài công lập.
2016-2020, quy hoạch phát triển trên 30 cơ sở bảo trợ xã hội chăm sóc người cao tuổi.
Điều đó cho thấy chủ trương đẩy mạnh xã hội hóa công tác chăm sóc người cao tuổi.
Là một việc làm đúng đắn và cần thiết, không chỉ góp phần cải thiện đời sống cho người cao tuổi.
mà còn góp phần giúp người cao tuổi
Người cao tuổi sống vui, khỏe và có ích hơn.